Quý vị thân mến, trong ngày hôm qua thì người dân khu vực Bắc Bộ đã có thể cảm nhận rõ sự thay đổi của thời tiết phải không ạ?
Và không biết ngày hôm nay thời tiết có lạnh hơn không chị Phương Thảo?
Vâng, thưa chị Minh Hương cũng như là quý vị khán giả.
Ngày hôm nay thì khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng trực tiếp của không khí lạnh, trời nhiều mây, có mưa vừa và dông vài nơi.
Khu vực đồng bằng và ven biển có mưa rào và rông rải rác, trời lạnh.
Tuy nhiên thì nền nhiệt độ thấp nhất chỉ vào khoảng 19 độ C.
Chính vì vậy mà quý vị chỉ cần mang theo một chiếc áo khoác nhẹ khi ra đường là đủ giữ ấm cho cơ thể.
Vâng, còn trái ngược với miền Bắc thì Nam Bộ ngày hôm nay sẽ tiếp tục chịu nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ khung giờ trưa có thể chạm ngưỡng là 37 độ C.
Tuy nhiên thì thời tiết có thể hạ nhiệt đôi chút nhờ những cơn mưa rào và rông vào đêm và tối.